Các ngân hàng chạy đua tăng lãi suất huy động, đề xuất lập hội đồng thẩm định doanh nghiệp tham gia đấu giá sau vụ Tân Hoàng Minh bỏ cọc. Nhiều đường bay Tết đã gần hết vé.
Lần đầu tiên Việt Nam có đại diện lọt top 50 người phụ nữ châu Á có tầm ảnh hưởng nhất là những nội dung đáng chú ý trong thành phố hôm nay, ngày 18 tháng 1.
Và tôi Giang Thái, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong suốt chương trình.
Thưa quý vị, sau một thời gian ngắn xem xét, thì sáng ngày 18 tháng 1 năm 2022, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán đối với ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Theo đó, ông Trịnh Văn Quyết bị phạt 1,5 tỷ đồng vì bán 7,48 triệu cổ phiếu FLC, tương ứng 748 tỷ đồng mệnh giá cổ phiếu FLC vào ngày 10 tháng 1 năm 2000.
Nhưng không báo cáo về việc dự kiến giao dịch. Đây là mức phạt cao nhất theo Nghị định 128 về xử phạt trong lĩnh vực chứng khoán có hiệu lực đầu năm nay.
Ngoài bị phạt tiền, ông Quyết còn bị đình chỉ hoạt động giao dịch chứng khoán 5 tháng, quy định tại điểm B khoản 7 điều 33, Nghị định số 156/2020 Nghị định Chính phủ được sửa đổi, bổ sung theo quy định tại khoản 27 điều 1 Nghị định số 128/2021 Nghị định Chính phủ.
Quyết định trên có hiệu lực kể từ ngày 18 tháng 1 năm 2022.
2022. Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đang tiếp tục phối hợp với cơ quan liên quan để xử lý vụ việc.
Để đáp ứng nhu cầu kinh doanh tăng mạnh cuối năm, thì nhiều ngân hàng mới đây đã công bố thêm lãi suất tiền gửi và điều chỉnh tăng ở nhiều kỳ hạn.
Mức lãi suất huy động cao nhất hiện nay trên thị trường là 7,6.
Việc tăng lãi suất lần này cũng một phần do chịu áp lực cạnh tranh khi nhiều người chuyển tiền nhàn rỗi sang đầu tư chứng khoán thời gian qua.
Trong 2 tuần đầu năm 2022, hàng loạt ngân hàng đã công bố biểu lãi suất huy động mới.
Hiện tại, lãi suất cao nhất theo ghi nhận đã lên đến 7,6% một năm.
Xu hướng tăng lãi suất này không chỉ diễn ra tại các ngân hàng nhỏ mà hàng loạt ngân hàng tư nhân lớn như Sacombank.
Eximbank, VPBank, ACB cũng đã điều chỉnh biểu lãi suất huy động này trong tháng 1 năm 2022.
Theo ghi nhận, SCB có lãi suất cao nhất lên tới 7,6% một năm.
Mức này áp dụng cho khách hàng có tiền gửi từ 500 tỷ trở lên và kỳ hạn 13 tháng.
Đối với số tiền nhỏ.
Lãi suất của nhà băng này cũng đang thuộc hàng cao nhất trong hệ thống.
Cụ thể, khách hàng gửi tiết kiệm online kỳ hạn từ 12 tháng trở lên sẽ có lãi suất là 7% một năm.
Cao nhất là 7,35% một năm khi gửi từ 18 tháng.
Nam Á Bank là ngân hàng có lãi suất cao thứ hai hiện nay, với mức cao nhất là 7,4% một năm.
Áp dụng cho khách hàng gửi tiết kiệm từ 16 tháng trở lên trên kênh online.
Đối với kỳ hạn 12 tháng đến 15 tháng, lãi suất ở mức 7,2% một năm.
Lãi suất trên 7% một năm. Ngoài hai ngân hàng trên.
Khách hàng còn có thể gửi tiết kiệm tại nhiều nơi khác như PVcombank, Việt Á Bank.
Thưa quý vị.
Vietnam Airlines Group cho biết đã ghi nhận nhiều đường bay có tỷ lệ lấp đầy từ 70 đến 90% trong những ngày áp Tết.
Như các đường bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội, Vinh, Thanh Hóa, Đà Nẵng, Huế, Quy Nhơn, Quảng Nam, v.v.
So với mọi năm.
Hành khách bay sớm hơn khi nhiều chuyến bay từ ngày 17 tháng 1 đến ngày 23 tháng 1 đã tương đối đầy chỗ.
Chứ không chỉ dồn vào một vài ngày trước Tết.
Vietnam Airlines Group cũng đã thông báo tăng mạnh tần suất nhiều chiều bay, thực hiện trung bình mỗi ngày 300 chuyến bay một chiều.
Số ghế cung ứng tăng 120% so với thời điểm hiện tại nhằm phục vụ cao điểm Tết năm 2024.
Đáng chú ý.
Trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 2, tức mùng 2 đến mùng 4 tháng Giêng âm lịch.
Lượng đặt chỗ tăng mạnh trên các đường bay du lịch như từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đi Cam Ranh, Phú Quốc, Côn Đảo.
Hứa hẹn mùa du lịch Tết năm nay sẽ sôi động sau 2 năm bị hạn chế đi lại.
Trên cơ sở nhu cầu của khách hàng.
Vietnam Airlines Group đang tiếp tục mở bán vé Tết với nhiều mức giá vé phù hợp với đa dạng nhu cầu và mức chi trả của hành khách.
Hành khách lưu ý mua vé trên website, đại lý, phòng vé chính thức của các hãng và yêu cầu xuất hóa đơn để tránh mua phải vé giả, vé bị nâng giá.
Thời gian cao điểm đi lại này để hạn chế tiếp xúc và tiết kiệm thời gian ở sân bay.
Vietnam Airlines Group khuyến nghị hành khách nên làm thủ tục trước qua website, ứng dụng di động, qua điện thoại.
Telephone check-in hoặc tại các quầy tự làm thủ tục, kiosk check-in trong vòng 24 giờ trước khi khởi hành.
Đồng thời, lưu ý hành khách khai báo di chuyển nội địa trên ứng dụng PC Covid trước khi đến sân bay.
Tạp chí Forbes lần đầu công bố danh sách Forbes 50 Over 50 Asia.
Vinh danh 50 người phụ nữ châu Á trên 50 tuổi có ảnh hưởng lớn tầm quốc tế, anh hùng lao động trong thời kỳ đổi mới.
Nhà sáng lập tập đoàn TH, Tổng giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bắc Á Thái Hương xuất hiện trong danh sách.
Bên cạnh các tên tuổi quyền lực khác ở các lĩnh vực chính trị, kinh tế, điện ảnh.
Theo tạp chí tài chính danh tiếng này, bà Thái Hương được biết đến là người đã có những đóng góp mang tính đột phá cho nền nông nghiệp Việt Nam.
Giúp thúc đẩy sự phát triển của ngành sữa Việt Nam nhờ đầu tư vào chăn nuôi bò sữa bằng công nghệ của Israel vào năm 2000.
Giúp giảm tỷ lệ sản phẩm sữa dùng bột từ 92.
Xuống 60% kể từ năm 2000.
Bà Hương cũng là người đã đưa ra những quyết định táo bạo khi đầu tư vào sản xuất sản phẩm sữa tại Nga và Úc.
Dự án đầu tư tại Nga ước tính có tổng vốn đầu tư lên tới 2,7 tỷ đô la Mỹ, đang gần hoàn thành giai đoạn 1.
Nhà máy sữa dự kiến sẽ đi vào hoạt động vào tháng 5 năm.
Cũng theo The Forbes, đây là lần đầu tiên danh sách được lập ra nhằm vinh danh những người phụ nữ trên 50 tuổi.
Ở các lĩnh vực chính trị, kinh doanh, khoa học, nghệ thuật, v.v.
Có vị thế và tầm ảnh hưởng vượt qua định kiến về tuổi tác và giới, với hơn 10.000 đề cử trên khắp thế giới.
Nền tảng phát nhạc có thu phí đang dần phổ biến với khán giả Việt Nam, đặc biệt tại khu vực thành thị.
Tuy nhiên thì các công ty giải trí và phát hành nhạc tại Việt Nam có đặc thù là tận dụng phương thức song mã.
Giới thiệu sản phẩm lên song song YouTube và các app stream nhạc.
Điều này có tạo nên nghịch lý khi đầu tư chi phí lớn để phát hành trên nền tảng miễn phí?
Cùng lúc với ứng dụng trả phí.
Tại Việt Nam, hai nền tảng phát nhạc quen thuộc nhất là Zing MP3 và Nhạc của tôi.
Tuy nhiên, suốt thời gian đầu, hai đơn vị này vẫn cung cấp dịch vụ miễn phí cho người dùng.
Đến khi các ông lớn stream nhạc như Apple Music, Spotify, SoundCloud đổ bộ.
Hành vi nghe nhạc trực tuyến trả phí dần được xây dựng.
Dịch bệnh thì mọi người có thời gian để tận hưởng giải trí nhiều.
Cũng như là sự đẩy mạnh quảng bá của các nền tảng nghe nhạc quốc tế tại Việt Nam như Spotify, Apple Music, v.v.
Chuyển dịch sang nghe nhạc trên các nền tảng có trả phí.
Cũng như là họ bắt đầu tìm kiếm và có những cái sự lựa chọn mới mẻ.
Để đón nhận những làn sóng ca nhạc trong nước và ngoài nước.
Đang có một cái lợi thế là thị trường âm nhạc Việt Nam hiện tại đang phát triển một cách rất là mạnh mẽ.
Với sự xuất hiện của nhiều những thế hệ nghệ sĩ Gen Z.
Và khán giả Việt Nam cũng đã quen dần với thói quen sử dụng nhạc trả phí.
Thì tất cả những cái điều kiện đó tạo rất nhiều thuận lợi cho chúng tôi trong việc triển khai ra mắt bảng xếp hạng âm nhạc của mình.
Ở thị trường Việt Nam, hoạt động của các nền tảng phát nhạc thu phí ở thời điểm này vẫn đang ở giai đoạn khởi đầu.
Mặc dù mới đây Spotify công bố ca khúc Bài này chill phết của Đen Vâu kết hợp với Min có doanh số cao nhất tại Việt Nam.
Số tiền mà ca khúc này kiếm được trên Spotify là hơn 52.100 đô la Mỹ.
Khoảng gần 1,2 tỷ đồng với tổng cộng 13,5 triệu lượt stream.
Tuy nhiên, số liệu tổng doanh thu tại Việt Nam ít khi được công bố.
Bởi doanh thu từ việc thu phí đăng ký người dùng vẫn còn khá thấp.
Các nền tảng này vẫn phải kết hợp chiến lược kinh doanh quảng cáo để duy trì.
Mặt khác, với các công ty giải trí, họ chưa dành nhiều nguồn lực vào phát nhạc thu phí.
Bởi đang phải dành khoản chi phí không nhỏ đầu tư phát hành trên nền tảng YouTube để xây dựng truyền thông cho nghệ sĩ.
Mình cảm thấy là vì YouTube.
Nghệ sĩ có thể đánh giá đây là một cái nền tảng rất tốt để truyền thông.
Bởi vì Việt Nam mình vẫn có một cái lượng tiêu dùng rất lớn từ nền tảng YouTube.
Và những cái nền tảng thu phí khác thì vẫn còn đang ít hơn so với YouTube.
Cho nên là việc mà nghệ sĩ dùng YouTube để làm một cái nền tảng gọi là đặc biệt để truyền thông.
Sau đó có thể chuyển người dùng đi đến những cái nền tảng khác trả phí.
Để người ta có thể nghe đi nghe lại một cái bài hát của nghệ sĩ.
Và thu phí được từ những cái nền tảng trả phí đó.
Để phát hành âm nhạc miễn phí đến người nghe thì bắt đầu chúng ta có những cái cách thức mới hơn.
Và có những nước đi xa hơn cho nghệ sĩ.
Và từ đó nó cũng góp phần cải thiện được về phần không chỉ riêng về cái phần doanh thu cho nhạc sĩ, ca sĩ.
Mà nó còn giúp nghệ sĩ đẩy mạnh được hình ảnh của mình, quảng bá.
Và có thể đi xa hơn trên các con đường sự nghiệp của mình.
Trước sức mạnh truyền thông của các nền tảng miễn phí như YouTube, TikTok.
Bản thân ứng dụng phát nhạc trả phí phải tự tăng tính thu hút.
Bằng việc đưa ra quyền lợi quảng bá hình ảnh cho nghệ sĩ.
Liên tục thông tin của những nghệ sĩ Việt Nam xuất hiện trên billboard.
Các quảng trường nổi tiếng thế giới của Spotify.
Như minh chứng cho nỗ lực nắm giữ thị phần của các ông lớn. So Billboard is a international brand.
Như Billboard và những thương hiệu lớn khác đang chú trọng quảng bá hình ảnh nghệ sĩ châu Á ra nhiều thị trường hơn.
Chiến dịch biểu diễn của Billboard và nhóm BTS là điển hình.
Từ đó những công ty âm nhạc nổi tiếng ở Mỹ và một số thị trường lớn.
Sẽ tiếp cận khán giả châu Á tốt hơn.
Trong đó Việt Nam thể hiện rõ là một thị trường tiềm năng.
Với khái niệm multimedia, truyền thông đa phương tiện.
Hình thái phát hành nhạc tại Việt Nam sẽ không còn song mã mà hướng đến song kiếm hợp bích.
Tức mối quan hệ cộng hưởng của nhiều nền tảng.
Đơn cử như mới đây, Facebook và Spotify đã hợp tác.
Để chiến đấu mạnh mẽ hơn trên thị trường âm nhạc.
Facebook đang nỗ lực đầu tư cho sức mạnh âm thanh xã hội mới của mình.
Các nền tảng mạng xã hội như Instagram, Twitter, TikTok.
Cũng dần hợp tác mạnh hơn với Spotify hay SoundCloud.
Bằng cách đưa đường dẫn các đoạn nhạc ngắn làm video.
Đến giới thiệu các nền tảng trả phí để nghe nhạc được trọn bài.
Những cú bắt tay này dự báo sẽ thay đổi hành vi.
Trong việc bắt nhịp hành vi sử dụng mạng xã hội của Gen Z tại Việt Nam.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, vụ việc Đinh Công Đạt, CEO của Estic Coffee.
Bị tố bất ngờ lặn mất tăm sau khi kêu gọi vốn đầu tư hơn 200 tỷ đồng.
Gây xôn xao dư luận.
Hậu quả là hàng trăm nhà đầu tư đang trở thành nạn nhân.
Khi trót đầu tư số tiền không nhỏ vào đây.
Giờ thì không ít người đang rơi vào cảnh lao đao, cuộc sống khó khăn.
Tháng 2 năm 2021, anh Lê Hoài Tê, ngụ quận Bình Tân.
Trước đây làm nghề kỹ thuật máy tính, được người quen giới thiệu.
Và cũng bỏ thời gian để tìm hiểu về mô hình kinh doanh.
Cà phê mang đi take away.
Tin tưởng và cũng muốn có thêm thu nhập.
Trang trải cuộc sống lo cho gia đình, anh Tê đã gom góp vốn liếng.
Và vay mượn thêm của người thân, đầu tư 5 xe dạng take away.
Vào một shop của ST Coffee với số tiền gần 550 triệu đồng.
Khoảng 3 tháng đầu, Exit Coffee trả lợi nhuận cho anh Tê đầy đủ.
Nhưng đến khoảng tháng 5 năm 2021 thì anh T không còn nhận được tiền từ ST Coffee như thỏa thuận trong hợp đồng. Anh Dương Minh A là một nhân viên văn phòng cũng rơi vào hoàn cảnh tương tự. Phải bỏ công việc ổn định.

anh dương minh a là một nhân viên văn phòng cũng rơi vào hoàn cảnh tương tự
Đầu tư vào thực phẩm là gánh ướt và bánh mì mợ 4 gần 1 tỷ đồng và còn được bảo lãnh đảm bảo bằng diện tích đất của dự án Vinhomes.

mấy cái các của stx họ tự nhận được
Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay.
Hy vọng rằng mọi người đã có được những thông tin hữu ích.
Mọi thắc mắc hay phản ánh.
Quý vị có thể gọi về đường dây nóng.
Hoặc hộp thư điện tử của thành phố hôm nay.
Còn bây giờ, Giang Thái xin chào.
Và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong số phát sóng tiếp theo.